Sau 45 năm kể từ ngày thống nhất, vùng đồng bằng sông Cửu Long đã không ngừng vươn lên trở thành vùng đất sản xuất nông nghiệp chủ lực của cả nước.
Diện tích gieo trồng lúa đạt khoảng 4,3 triệu ha, sản lượng gần 25 triệu tấn một năm, trở thành vựa lúa, vựa trái cây, trung tâm thủy sản lớn nhất trên cả nước.
Những tháng đầu năm 2020, vùng đồng bằng sông Cửu Long đã phải hứng chịu đợt hạn mặn khốc liệt chưa từng có trong lịch sử.
Tuy nhiên, nhờ sự chủ động triển khai nhiều giải pháp phòng chống hiệu quả nên vụ lúa đông xuân vẫn thu hoạch thắng lợi với sản lượng gần 10,8 triệu tấn. Việt Nam có giống lúa ngon nhất thế giới. Mà mình hơn họ cái gì? Cái giống lúa của mình nó vừa thơm vừa ngon cũng như của họ. Nhưng mà mình một năm mình làm được 2-3 vụ. Mà với cái giống lúa mới của mình đây là mình có thể đạt được trên 1 hecta hơn 10 tấn. Thì lúa của mình nó đang có một cái thế rất mạnh.
Từ chỗ bị thiệt hại, bà con nông dân trong vùng đã chuyển sang thích ứng, sống chung với lũ, né mặn, sống chung với hạn mặn.
Nên nhiều diện tích trồng lúa trên đất kém hiệu quả đã được chuyển sang trồng màu và mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Với lại cái thiên nhiên mới này, sống với cái thiên nhiên mà biến đổi khí hậu, nếu chúng ta biết sống theo nó thì chúng ta luôn luôn là thắng được. Năm 2019, dù gặp nhiều khó khăn nhưng với sự đóng góp của đồng bằng sông Cửu Long.
Tổng sản lượng thủy sản của cả nước đạt khoảng 8,15 triệu tấn, tăng 4,9.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản ước đạt 8,6 tỷ đô la Mỹ, trong đó vùng đồng bằng sông Cửu Long chiếm hơn 50% diện tích thả nuôi và sản lượng.
Đối với lĩnh vực trồng cây ăn trái, cả nước có khoảng 1 triệu hectare diện tích thì khu vực đồng bằng sông Cửu Long chiếm tới 600.000 hectare.
Tổng sản lượng cây ăn trái hàng năm đạt hơn 6,6 triệu tấn.
Chiếm khoảng 67% sản lượng của cả nước.